rất là nhiều thủ tục thì qua cái khai báo địa tử này thấy nó giúp giảm bớt đi được rất nhiều thủ tục
Phép là dự báo một giờ này thì có bao nhiêu xe đến cửa khẩu, 2 giờ bao nhiêu, một ngày bao nhiêu, 2 ngày bao nhiêu. Nếu tất cả chúng ta đều hoạt động.

Khi doanh nghiệp như thế thì cái phần.
đây là danh sách các cái tờ khai sẽ hiển thị trên hệ thống

nếu con xe vào thì chúng ta xác nhận
Khẩu để mà nắm được các cái.
Bước thực hiện cũng như là các cái nội dung để mà thực.

Gov vn. Sau khi đăng ký tài khoản.
Xong ạ, thì anh sẽ đăng nhập vào tài khoản của doanh nghiệp mình ạ và ấn vào nút đăng nhập. Ok. Dạ vâng. Sau khi
Ấn vào nút đăng nhập thì đây sẽ là giao diện chính anh sử dụng của hệ thống. Nếu mà anh muốn đăng ký tờ khai trên nền tảng cửa khẩu số, anh sẽ tích vào phần thủ tục tờ khai ở đây ạ. Tiếp đến là tích vào ô tờ khai. Đây sẽ là giao diện tất cả những danh.
thì đó là thao tác của biên phòng
Và để thêm mới tờ khai thì anh sẽ ấn vào nút thêm mới ở đây ạ.

Tin của xe thì chúng ta sẽ lưu hoặc là lưu vào thêm mới trong trường hợp.

thuận lợi là không phải lái xe không phải xuất trình điều các giấy tờ khác
Ví dụ như là em có một cái mã số thuế.

còn nếu như nhập đúng thì anh sẽ nhìn thấy được hết các cái thông tin là loại phương tiện
Sẽ ấn vào nút lưu hoặc là lưu và tạo mới ạ. Vâng, vậy thì như thế này là.
Chúng ta đã điền được đầy đủ tất cả các cái thông tin trên cái tờ khai. Khi mà làm.

Tục thì qua cái khai báo.
và bên biên phòng có xác nhận

Sẽ tích hợp được hết rồi.

ví dụ như là cái xe chín mươi tám này
đang cần xác nhận thì anh sẽ tích vào đây
Giảm rất nhiều.
Đây là
Sách các cái tờ khai.
Sẽ hiển thị trên hệ thống, ví dụ như là có xe 98221.
121 này đang đi vào cửa khẩu ạ.
tiến vào đây thì hải quan sẽ thực hiện là kiểm tra xe

thì để thao tác thì anh sẽ tích vào cái dấu ba hai cuối cùng

Ví dụ như là cái số xe này do người dùng là nhập sai.
Thì sẽ không liên kết được với hệ thống.
tiếp tục đến được hải quan xác nhận

Xác nhận ạ, thì sẽ đến vào.
Vào đây thì hải quan sẽ thực hiện là kiểm tra xe và anh sẽ.
thì hệ thống sẽ chuyển sang màu xanh
Ạ. Thì để thao tác thì anh sẽ tích vào cái nút dấu 3.2 cuối cùng. Sau khi tích xong thì anh có thể nhìn thấy là biên phòng đã xác nhận thì hệ thống sẽ hiển thị màu.

Cửa khẩu thì cũng đang triển khai cửa khẩu số.
Vậy thì cái việc mà chúng ta có những cái thay đổi.
Đặc biệt là thực hiện triển khai cửa khẩu số.
Thì trong cái bối cảnh dịch bệnh như thế này.
Thì bước đầu nó đã mang lại những cái hiệu quả như thế nào?
Trong cái công tác kiểm soát hàng hóa cũng như thông quan hàng hóa tại cửa khẩu.
Giảm được cái chi phí cũng như là nguồn nhân lực cho.
Cả hai phía.
Tức là doanh nghiệp thì không nhất thiết phải trực tiếp đến trụ sở làm việc của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thực hiện việc khai báo và nộp phí.
Mà họ có thể ở bất kỳ nơi đâu họ đều có thể thực hiện cái việc đó.
Thông qua nền tảng cửa khẩu số.
Về phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì họ có thể có cái nhìn một cách tổng quát hơn.
Toàn diện hơn.
Khi mà kiểm soát cái lưu lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Cũng như lưu lượng phương tiện ra vào cửa khẩu một cách hợp lý.
Về phía cơ quan hải quan thì chúng tôi thực hiện cái việc là kiểm soát các cái phương tiện vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu qua lại cửa khẩu.
Chúng tôi có thể kiểm soát được những cái phương tiện mà đã khai báo, chưa khai báo.
Và bước đầu kiểm soát được cái khối lượng của hàng hóa đi ra đi vào cửa khẩu.
Thưa bà, rõ ràng là như bà chia sẻ thì chúng tôi đã thấy được cái tiện ích của nền tảng cửa số mang lại.
Thank you.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại